Trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an thủ đô năm 2024, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, nêu cao vai trò gương mẫu đi đầu của cấp ủy, người đứng đầu đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Công an quận Hoàng Mai cần tập trung thực hiện tốt chức năng tham mưu, nhất là tham mưu chiến lược, tham mưu đúng, trúng và kịp thời.
Chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm và đổi mới trong công tác vận động quân chúng, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, gần 4.500 thanh niên của thủ đô Hà Nội lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự và tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ giao nhận quân năm 2024 tại địa bàn quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, trực tiếp gặp gỡ, động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2024, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng.
103% so với chỉ tiêu được giao, đảm bảo số lượng chất lượng nâng cao hơn so với năm hai nghìn hai mươi.
Hà Nội là một trong những địa phương có tỷ lệ công dân có trình độ đại học cao đẳng và là đảng viên thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân cao nhất cả nước.
Rất nhiều trong số đó đã viết đơn tình nguyện thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm nay.
Động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ và các công dân ưu tú được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng các tân binh sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ, tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc, khắc phục mọi khó khăn, chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, kỷ luật của quân đội nhân dân, công an nhân dân, các quy định của đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
hòa chung không khí phấn khởi của ngày hội tòng quân trong cả nước
Hòa chung không khí phấn khởi của ngày hội tòng quân trong cả nước.
Vào ngày hôm nay tại các địa phương Đắk Lắk, Quảng Nam, Quảng Trị cũng đã tổ chức giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên, Bộ Công an, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ giao nhận chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm.
2024. Năm nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã hoàn thành 100% chỉ tiêu tuyển chọn.
tại trung đoàn cảnh sát cơ động tây nguyên bộ công an công an công an tỉnh đắk lắk đã tổ chức lễ giao nhận chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi bốn
Theo quy định của Bộ Công an. Trong đó, tuyển cho Công an tỉnh 350 công dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động 63 công dân và Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng 60 công dân.
Bên cạnh đó, trong đợt này có 55 công dân có trình độ là đại học, cao đẳng và trung cấp, đồng bào dân tộc thiểu số 212 công dân, chiếm 44,8%. Đặc biệt trong đó có 2 công dân là đảng viên.
Cùng với thanh niên các địa phương trong cả nước, hơn 2.550 thanh niên Quảng Nam đã nô lức lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng đối với Tổ quốc.
Trong đó có 271 thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng và trung cấp. Đợt này có 237 thanh niên ưu tú xin tình nguyện nhập ngũ.
Năm 2024, Công an Quảng Nam tuyển chọn 383 thanh niên đủ điều kiện thực hiện nghĩa vụ tham gia.
trong đó có hai trăm bảy mươi một thanh niên có trình độ đại học cao đẳng và trung cấp đặc biệt trong đó có hai công dân là đảng viên tám mươi một công dân là người dân tộc văn kiều ba cô
Trong những ngày này, cùng với hàng triệu thanh niên trên cả nước, hơn 1.300 công dân trên địa bàn tỉnh Yên Bái cũng háo hức, phấn khởi lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an nhân dân.
Mỗi người một hoàn cảnh, một suy nghĩ, nhưng tất cả đều có chung một ước muốn, đó là đóng góp sức trẻ để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cẩn thận kiểm tra lại đồ dùng cá nhân, quân tư trang, mặc thử nhiều lần bộ trang phục yêu thích.
Háo hức, mong chờ là tâm trạng chung của Chiến và các thành viên trong gia đình.
Những ngày này. Là sinh viên tốt nghiệp loại khá Đại học Luật Hà Nội, có nhiều cơ hội việc làm, nhưng Chiến vẫn quyết định gác lại mọi dự định, tự nguyện viết đơn xin nhập ngũ để thực hiện ước mơ của mình.
Bản thân tôi cũng nghĩ là sau khi viết đơn này thì tôi có cơ hội được phát triển và rèn luyện bản thân mình trong môi trường công an nhân dân.
Từ đó phát huy được truyền thống của cha ông, gia đình, góp phần xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc. Khác với Chiến, em Nguyễn Như Đức Huy đã có thời gian làm việc tại doanh nghiệp trên Lào Cai với mức thu nhập ổn định. Tuy nhiên, với quyết tâm, sức trẻ cống hiến vì Tổ quốc, Huy đã gác lại công việc đang làm, trở về địa phương để.
tuy nhiên với quyết tâm sức trẻ công hiến vì tổ quốc huy đã gác lại công việc đang làm trở về địa phương để thực hiện nghiệp vụ quần sự

cháu cũng đã về khám nghiệp quần sự và đạt tiêu chuẩn để tham gia nghiệp quần sự
Năm 2024, tỉnh Yên Bái được giao tuyển chọn hơn 1.300 công dân thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Trong đó giao cho các đơn vị của quân đội là 1.050 công dân, giao cho các đơn vị của Công an Nhân dân là 260 công dân.
Để hoàn thành chỉ tiêu giao, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp đã thực hiện việc tuyển chọn.
Gọi công dân nhập ngũ.
Đảm bảo tròn khâu từ sơ tuyển, khám sơ tuyển, xét duyệt hồ sơ, thăm hỏi động viên tại cơ sở.
Chốt số công dân đủ điều kiện nhập ngũ, bảo đảm dân chủ, công khai, công bằng và đúng luật.
Các đồng chí chỉ huy cũng phối hợp với các cái ban ngành đoàn thể để xuống vận động cá biệt đối với các cái công dân trên địa bàn.
Và từ đó thì mỗi công dân cũng nhận thấy trách nhiệm và quyền lợi của mình để tham gia cái nhiệm vụ công an nhân dân.
Lực lượng công an toàn tỉnh cũng đã triển khai nhiều biện pháp, đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để mỗi công dân hiểu rõ về quyền và nghĩa vụ, từ đó tích cực tham gia đăng ký nhập ngũ.
Tại lễ giao nhận quân, lãnh đạo các huyện, thị xã và thành phố đề nghị các đơn vị địa phương tạo điều kiện tốt nhất.
Cho các chiến sĩ mới trong rèn luyện và thực hiện nhiệm vụ.
Nếu trong môi trường lực lượng Công an Nhân dân, con trai tôi mà rèn luyện tốt.
Được tiếp cận với lực lượng công an nhân dân để giữ lại trong môi trường.
Thì cũng là niềm vui phấn khởi của gia đình.
Nếu như không đạt được những cái thành tích mà mình tham gia.
Có thể là bản thân cháu chưa phấn đấu được tốt để đạt những tiêu chuẩn để ở lại lực lượng công an nhân dân.
Thì khi về trở về địa phương thì các chính quyền địa phương cũng rất tạo điều kiện để cho cháu hòa nhập với địa phương.
Và tạo điều kiện để cho cháu công ăn việc làm vào môi trường khác.
Gia đình tôi cũng rất là vui vẻ.
Một năm khởi đầu từ mùa xuân, một đời khởi đầu từ tuổi trẻ.
Tuổi trẻ là quãng thời gian sôi nổi và nhiệt huyết nhất trong cuộc đời mỗi người.
Và đối với mỗi tân binh ngày hôm nay, được sống, được cống hiến, được thắp lên ngọn lửa của lòng yêu nước.
Của khí thế vui hội tòng quân chính là niềm hạnh phúc to lớn trong cuộc đời của mỗi người.
Thưa quý vị, từ xa xưa, lễ hội truyền thống đã trở thành nhu cầu không thể thiếu trong đời sống của người Việt.
Việt Nam được mệnh danh là đất nước của những lễ hội.
Đặc biệt, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, người.
Nước lại náo nức đi trảy hội.
Trải qua thời gian thì truyền thống này vẫn tiếp tục được giữ gìn phát triển.
Trở thành một phong tục đẹp đầu xuân năm mới.
Tuy nhiên, nhắm vào chính yếu tố văn hóa này, các thế lực thù địch lại ra sức xuyên tạc.
Nhằm tác động hướng lái vào những người nhẹ dạ, thiếu hiểu biết.
Lấy văn hóa để xuyên tạc chính trị là một trong những thủ đoạn thâm độc của các đối tượng chống phá.
Chúng ta sẽ cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà trong tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Kính chào quý vị khán giả.
Việt Nam có gần 9.000 lễ hội truyền thống.
Là một quốc gia văn minh lúa nước, các lễ hội truyền thống của Việt Nam diễn ra trên khắp các vùng miền.
Và sôi động nhất là vào mùa xuân sau Tết, khi nông nhàn và người dân có nhu cầu tâm linh cầu một năm mới tốt lành.
Trải qua bao đời, du xuân chảy hội gắn với nếp sống của người Việt, trở thành một nét đẹp của người Việt.
Mà ở đó chúng ta được sống trong không gian của lễ hội.
Được đắm chìm trong chiều sâu văn hóa, chiều dày văn hiến của dân tộc.
Trải dài khắp giải đất hình chữ S, mỗi làng quê đều có những lễ hội độc đáo riêng gắn liền với truyền thống, tập tục, lịch sử của cư dân.
Các lễ hội truyền thống là những biểu hiện hết sức cụ thể của các giá trị văn hóa đất nước.
Bản sắc văn hóa của dân tộc đã được giữ gìn và phát huy qua hàng nghìn năm lịch sử.
Mọi người đi trẩy hội xuân rất là đông vui, nhộn nhịp, những làn điệu quan họ rất chi là hay.
Cảm thấy rất là vui và phấn khởi vì quê hương mình vẫn giữ được những cái nét truyền thống từ xưa đến nay.
Mỗi lễ hội nó có một cái giá trị riêng, nó có một cái cổ tục riêng, một cái trò diễn riêng.
Và nếu như chúng ta giữ được các cái cổ tục, các cái trò diễn riêng đấy.
Thì mặc dù là rất nhiều lễ hội như vậy nhưng mà nó có hạt nhân cốt lõi của từng lễ hội.
Và chính cái hạt nhân cốt lõi nó tạo ra cái sự khác biệt giữa lễ hội này với lễ hội khác.
Trong tâm thức của người Việt, lễ hội là nơi gắn kết cộng đồng.
Vừa thỏa mãn nhu cầu tâm linh, vừa gửi gắm những ước mong về một cuộc sống đủ đầy, viên mãn.
Nhiều lễ hội không chỉ là niềm tự hào của người dân bản địa.
Mà còn nổi danh như một thương hiệu văn hóa du lịch, mang lại nguồn thu lớn cho địa phương.
Qua cái lễ hội thì để lưu truyền những cái giá trị truyền thống tốt đẹp.
Góp phần vào xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến đậm đà bản sắc dân tộc.
Đó là một cái môi trường diễn xướng.
Rồi thể hiện những thế giới quan, nhân sinh quan.
Vũ trụ quan của các cái cộng đồng dân tộc của chúng ta.
Và ở đó chứa đựng rất nhiều những cái giá trị quan trọng.
Để cho chúng ta cảm thấy có một cái sự cộng mệnh, cộng cảm, cộng đồng.
Khi chúng ta tham gia vào các lễ hội.
Khi người dân tham gia lễ hội là người ta nhớ về tổ tiên.
Nhớ về truyền thống của ông cha.
Và học được rất nhiều những bài học nhân sinh của tổ tiên chúng ta.

Nhiều nghi thức xưa đã được phục dựng.
Mang theo những thông điệp, những ước mong của bao thế hệ trao truyền.
Được gửi gắm thông qua các lễ hội.
Tuy nhiên, không từ bỏ âm mưu chống phá.
Các thế lực thù địch phản động vẫn chưa thôi chiêu trò suy diễn.
Bôi lem các lễ hội truyền thống, lấy văn hóa để xuyên tạc chính trị.
Đài Á Châu Tự Do RFA mới đây dẫn lại bài viết của Nguyễn Ngọc Già.
Đối tượng phản động tự xưng nhà phản biện xã hội.
Đã bị kết án tù vì tội tuyên truyền chống nhà nước Việt Nam.
Bàn về lấy tịch điền, nhưng đối tượng lại hướng ngay.
Sang chuyện nhân sự cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với những lời lẽ mang đậm tính suy diễn vô căn cứ.
Vợ bỏ ngỏ câu hỏi về sự vắng mặt của Chủ tịch nước.
Trong ngày hội xuống đồng lớn nhất đồng bằng Bắc Bộ.
Và những băn khoăn xung quanh hình ảnh Thủ tướng thăm đồng.
Đầu năm. Thực chất, chúng đang thô thiển đánh tráo khái niệm.
Rồi trơ chẽn xuyên tạc nhằm phá hoại về mặt chính trị.
Âm mưu đằng sau những cái luận điệu xuyên tạc trên internet, mạng xã hội.
Của các đối tượng đó là nhằm xuyên tạc công tác tổ chức lễ hội.
Bôi nhọ danh dự, uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước từ đó để hướng sự chỉ trích, công kích của dư luận.
Đối với Đảng, Nhà nước và các đồng chí lãnh đạo.
Tái hiện hình ảnh nhà vua xuống đồng kéo đường cày đầu tiên.
Của năm mới là để động viên bà con tích cực tăng gia sản xuất.
Cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Thế nhưng hơn chục năm nay, kể từ khi lễ tịch điền được phục dựng.
Nghi thức này luôn bị các đối tượng bôi lem, suy diễn.
Cho rằng việc chúng ta tôn vinh nông nghiệp, tôn vinh con trâu cái cày.
Là đi ngược với sự phát triển vận động của xã hội hiện đại.
Đây là những suy nghĩ vô cùng ấu trĩ.
Đấy là một cái sự đánh tráo khái niệm rất thô thiển.
Nền nông nghiệp Việt Nam bắt đầu từ con trâu như chúng ta biết.
Cho nên bây giờ muốn trở lại, không có cổ thì làm sao có kim.
Nói lại truyền thống xưa để soi sáng cho ngày nay.
Đó cũng là một cái truyền thống, là một thứ đạo của người Việt Nam đó.
Những cái thông điệp ở trong quá khứ ấy.
Chúng ta cần phải đặt những cái thông điệp đó.
Ở trong những cái điều kiện và hoàn cảnh của quá khứ.
Chúng ta không nên lấy con mắt của người đương đại.
Lấy con mắt của người ngoài cuộc để đánh giá những hiện tượng.
Của lịch sử và của người trong cuộc.
Ngoài ra cũng phải thẳng thắn thừa nhận.
Một số lễ hội vẫn còn những hạt sạn trong khâu tổ chức.
Về thương mại hóa lễ hội, chen lấn xô đẩy.
Biến tướng, mê tín dị đoan hay một số nghi thức lạc hậu.
Không còn phù hợp với xã hội hiện nay.
Các đối tượng thường thêm thắt, bóp méo, đánh đồng những hiện tượng này.
Coi đó là bản chất để thêm một lần nữa.
Xuyên tạc về công tác bảo tồn văn hóa của chúng ta.
Thứ nhất là nó gắn với lại.
Bản chất của lễ hội là một cái cuộc vui đông người.
Nên là chúng ta vẫn nói là nhạt xem bơi, tả tơi xem hội chẳng hạn.
Thứ hai nữa thì các cái biến tướng ấy.
Nó ở trong một số những cái lễ hội cụ thể thôi.
Chứ không phải là tất cả phổ biến.
Rất nhiều các cái lễ hội khác nhau.
Các thế lực thù địch sẽ lợi dụng cái việc.
Những sơ suất, những hạt sạn, những sơ suất nào đó.
Của một ban tổ chức lễ hội.
Tại một lễ hội cụ thể nào đó.
Và thổi phồng lên thành một nhược điểm lớn.
Và bắt đầu xuyên tạc, bịa đặt, gán ghép.
Những ý nghĩa chính trị nào đó.
Để nói xấu chế độ ta.
Thì đây là điều mà nhân dân phải hết sức cảnh giác.
Lấy văn hóa làm cái cớ để xuyên tạc chính trị.
Bỉ bôi đường lối chủ trương của Đảng.
Bôi đen bức tranh thượng tầng kiến trúc của đất nước.
Là thái độ ti tiện, phản văn hóa.
Phản bác lại những lập luận đó không gì khác.
Chính là việc chúng ta phải bảo.
Tồn và tôn vinh các lễ hội truyền thống.
Bởi văn hóa còn thì dân tộc còn.
Nhận thức rõ đâu là giá trị tinh hoa của lễ hội để phát huy.
Và đâu là những tồn tại bất cập để điều chỉnh?
Đó là cách chúng ta tôn trọng lịch sử.
Tôn trọng văn hóa dân tộc.
Trong quá trình tổ chức lễ hội.
Thì chúng ta cần phải nhận thức rõ.
Những tinh hoa giá trị của một lễ hội cụ thể nào đó.
Và chúng ta phải giữ gìn những tinh hoa đó.
Và phải rất thận trọng khi bổ sung thêm.
Những chi tiết mới, những tình tiết mới.
Trong kịch bản tổ chức lễ hội.
Tổ chức lễ hội sao cho phù hợp nhất.
Tiết kiệm, an toàn, lành mạnh.
Ngành văn hóa trong nhiều năm qua đã có nhiều văn bản.
Gần nhất, chúng ta có Nghị định 110.
Về việc quản lý và tổ chức lễ hội trên lãnh thổ Việt Nam.
Những hình ảnh chưa đẹp trong các lễ hội của vài năm trước đã không còn.
Thay vào đó là niềm vui của người đi chơi hội.
Văn minh, an toàn.
Và trọn vẹn ý nghĩa của ngày xuân.
4-5 năm về đây thì tôi thấy là.
Đến nền trần này thì cũng có còn cái sự chen lấn nhau nữa.
Đường thông thoáng, đi vào là rất là thuận lợi.
Ngoài những cái mà lễ hội thường xuyên.
Trong kế hoạch đã xây dựng.
Thì có cái điểm mới hơn là năm nay là.
Cái bộ tiêu chí về văn hóa lễ hội môi trường.
Trong lễ hội và cũng đã được.
Như là quảng bá và xây dựng.
Mà đã được niêm yết ở các nơi.
Từ cái khâu mà đón tiếp ở ngoài cổng.
Đến khâu mà dẫn du khách.
Đến những cái điểm gửi xe.
Rồi dọc đường đi là chúng tôi không hề bị làm phiền.
Bởi bất cứ một cái.
Những người ăn xin.
Hoặc những người bán hàng rong.
Mà cái không khí rất là trang nghiêm và rất là lịch sự văn minh.
Không có chèo kéo mời khách mua vé.
Mà là ban tổ chức bán vé luôn.
Tôi rất là cảm giác rất an toàn.
Chúng ta gìn giữ những giá trị tốt đẹp.
Trong lễ hội truyền thống.
Để từ đó trở.
Thành không chỉ là sức mạnh.
Nội sinh của dân tộc.
Mà còn giúp cho chúng ta.
Gìn giữ những cái giá trị.
Tạo ra một cái niềm tin.
Đối với lại sự phát triển văn hóa của đất nước.
Và lan tỏa sang cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Hình thành nên các cái.
Hình ảnh đẹp.
Những cái thông điệp tuyệt vời.
Từ các cái lễ hội này.
Ở các cái địa phương khác nhau.
Nếu như chúng ta biết cách khai thác.
Thì bản thân các lễ hội.
Nó trở thành các cái nguồn tài nguyên văn hóa.
Trở thành các cái nguồn vốn xã hội.
Vốn văn hóa để chúng ta có thể phát huy.
Để mà thu hút cộng đồng, thu hút.
Để khách du lịch đến để mà phát triển kinh tế xã hội.
Bữa ấy mưa xuân phơi phới bay.
Hoa xoan lớp lớp rụng vơi đầy.
Hội chèo làng Đặng đi ngang ngõ.
Mẹ bảo thôn Đoài hát tối nay.
Trong tâm thức của người Việt.
Những ngày hội xuân.
Bao giờ cũng là những ngày háo hức.
Tươi vui nhất.
Phát huy giá trị của các lễ hội.
Nói rộng ra là câu chuyện.
Của chấn hưng văn hóa.
Giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Văn hóa còn.
Thì dân tộc còn.